TV. Thưa quý vị, kế hoạch Colombo, tên gọi đầy đủ là Kế hoạch Colombo vì sự hợp tác phát triển kinh tế và xã hội ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, hoạt động chính thức từ năm 1951 và hiện gồm 27 thành viên như Mỹ, Việt Nam, Singapore. Officially launched in 1951, the Colombo Plan, in full the Colombo Plan for Cooperative Economics and Social Development in Asia and the Pacific, currently has 27 members, including the US, Vietnam, and Singapore.
Kế hoạch Colombo đã trở thành diễn đàn để các nước thành viên thảo luận về các nhu cầu phát triển, chia sẻ kinh nghiệm và thực hiện các chương trình nhằm thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội và giúp đỡ các nước kém phát triển trong khu vực.
Plan provides a forum for discussing development needs, sharing experience, implementing programs for stronger social economic development, and supporting less developed countries in the region. Phương thức hoạt động chủ yếu là tổ chức các khóa đào tạo, giúp các nước thành viên phát triển nguồn nhân lực. Đặc biệt là kế hoạch Colombo đã dành cho Việt Nam đã giúp đào tạo hơn 500 cán bộ Việt Nam trên nhiều lĩnh vực như phòng chống ma túy, hành chính công, môi trường, phát triển kinh tế tư nhân, bình đẳng giới. Colombo Plan mainly operated
phương thức hoạt động chủ yếu là tổ chức các khóa đào tạo giúp các nước thành viên thảo luận về các nhu cầu phát triển chia sẻ kinh nghiệm và thực hiện các chương trình nhằm thúc đẩy sự phát triển chia sẻ kinh nghiệm và thực hiện các kế hoạch của khu vực châu á thái bình dương hoạt động chính thức từ năm một nghìn chín trăm năm mươi một và hiện gồm hai mươi bảy thành viên như mỹ việt nam singapore
phương thức hoạt động chủ yếu là tổ chức các khóa đào tạo giúp các nước thành viên tham gia các kế hoạch của khu vực châu á thái bình dương hoạt động chính thức từ năm một nghìn chín trăm năm mươi một và hiện gồm hai mươi bảy thành viên như mỹ việt nam singapore

Sang Nhật Bản làm việc. Nhận lời mời của Đảng Likud cầm quyền và Bộ Ngoại giao Israel, từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Israel.
Đoàn đã hội kiến với Chủ tịch Đảng Likud, Thủ tướng Nhà nước Israel Benjamin Netanyahu, hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Israel Ikat, làm việc với Cố vấn Chính sách Đối ngoại Quốc gia Reuven Azar, trưởng ban công vụ Daniel Hershkovitz, thị trưởng thành phố Tel Aviv.
Tại các buổi hội đàm, hai bên nhất trí.
Hai đảng, hai nước cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị tốt đẹp, tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là các đoàn cấp cao, tiếp tục duy trì tham vấn chính trị, cơ chế hợp tác liên chính phủ, đẩy nhanh tiến độ đàm phán hiệp định thương mại song phương và thúc đẩy việc triển khai có hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết trong thời gian qua, tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế và khu vực, hỗ trợ làm cầu nối cho nhau trong việc mở rộng quan hệ với các nước trong khu vực.